Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội giết người đối với đối tượng giết cô gái 17 tuổi phi tang xác ở sông Hồng.
Thông tin từ Công an thành phố Hà Nội trong họp báo vừa diễn ra cuối giờ chiều qua.
Tại một khu đô thị ở xã Đa Tốn, Gia Lâm, Hà Nội vào ngày 10 tháng 10.
Đối tượng và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn nên đối tượng đã sát hại nạn nhân.
Để che giấu hành vi phạm tội, đối tượng đã phân xác nạn nhân thành nhiều phần.
Rồi phi tang ở khu vực sông Hồng thuộc thôn Giao Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà riêng ở xã Hồng Thái, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Quá trình vây bắt, đối tượng đã dùng dao tự gây thương tích.
Các lực lượng chức năng đã đưa nghi phạm đến bệnh viện cấp cứu.
Và hiện đối tượng đã tỉnh táo và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi lên mạng đặt mua đồng hồ Apple Watch Ultra.
Khi nhân viên đến giao hàng, Đỗ Văn Tạo mở hàng ra xem.
Rồi nhanh chóng đánh cháo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Đỗ Văn Tạo, 30 tuổi.
Quê tại tỉnh Hậu Giang để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là đối tượng lười lao động lại ăn chơi nên Tạo vào trang mạng xã hội Chợ Tốt.
Đặt mua một đồng hồ Apple Watch với giá 12,9 triệu đồng.
Chuyển tiền đặt cọc 500.000 đồng.
Khi nhân viên shipper đến giao hàng, lợi dụng lúc shipper không để ý.
Tạo đã lấy một đồng hồ Apple Watch giả để chuẩn bị và đánh cháo với đồng hồ thật.
Bước đầu thì Tạo khai nhận với thủ đoạn tương tự đã lừa đảo 5 vụ.
Tại các tỉnh Long An, Tiền Giang, thành phố Cần Thơ.
Sau đó mang lên tp hcm bán được hơn 55 triệu đồng.
Sau khi chia tay, Nguyễn Trịnh Duy Anh đã lấy các clip nóng của bạn gái.
Và gửi vào nhóm kín trên mạng xã hội đe dọa tống tiền nạn nhân.
Công an thành phố Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Nguyễn Trịnh Duy Anh, chú tại xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Về hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy, cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Trịnh Duy Anh đã khai nhận trước đó có quen biết.
Và nảy sinh tình cảm với một cô gái trú tại thành phố Bắc Kạn.
Sau đó cô gái này đã tự quay clip nóng của mình gửi cho Duy Anh.
Khi cả hai xảy ra mâu thuẫn và chia tay, Duy Anh đã chia sẻ ba video clip.
Chứa nội dung văn hóa phẩm đồ trị lên trên nhóm kín.
Và yêu cầu người yêu cũ phải chuyển một số tiền nhất định.
Thì mới gỡ các bài đăng và xóa video clip có chứa nội dung nhạy cảm.
Do lo sợ, cô gái đã chuyển cho đối tượng số tiền hơn 2 triệu đồng.
Thưa quý vị, với hành vi là mua pháo về, tàng trữ để sử dụng và bán kiếm lời.
Ba đối tượng Đinh Nho Tính, Phan Duy Tiến và Lê Đình Cương.
Đã bị khởi tố về tội tàng trữ hàng cấm.
Quá trình đấu tranh.
Đinh Nho Tính khai nhận đã sang Lào mua 44 bịch pháo hoa nổ.
Bịch pháo bi rồi vận chuyển về Việt Nam cất giấu tại nhà.
Nhằm mục đích bán kiếm lời.
Trong khoảng thời gian từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2000.
Đinh Nho Tính đã bán cho Lê Đình Cương, Phan Duy Tiến, Nguyễn Anh Pháp và Phạm Ngọc Hùng.
Đối với Phạm Ngọc Hùng hiện đang điều trị bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai.
Sau khi điều trị về, cơ quan điều tra sẽ thu thập tài liệu và khởi tố sau.
Đến nay thì công an huyện Hương Sơn đã thu giữ được 39 bịch.
Pháo hoa loại 36 quả và một bịch pháo bi với tổng trọng lượng 54,26 kg.
Hai đối tượng Sùng A Tủa sinh năm 1994 và Sùng A Co sinh năm 1995.
Cùng chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa bị bắt quả tang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực xã Nậm Búng, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Sùng A Tủa và Sùng A Co bị bắt quả tang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cùng tăng vật tại chỗ.
Gồm 20 bánh heroin.
Có khối lượng gần 7 kg và gần 10 kg ma túy tổng hợp cùng một số tang vật có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự về tội trốn thuế và khởi tố bị can đối với Phan Thị Hồng Thuận.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Duy Linh.
Có địa chỉ tại thị xã Ba Đồn.
Theo đó, trong các năm 2019 và 2020.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Duy Linh đã mua trái.
Phép 8 hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Để kê khai thuế nhằm mục đích trốn thuế VAT và giảm trừ doanh thu.
Để trốn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Quá trình điều tra xác định do mua hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và không có hóa đơn giá trị gia tăng kèm theo nên.
Nên để hợp thức hóa dịch vụ mua vào và kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng.
Phan Thị Hồng Thuận đã mua 8 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng tổng hợp Tân Xuân với tổng giá trị tiền hàng hóa 1,6 tỷ đồng.
Để trốn thuế VAT là hơn 160 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau 6 năm thủy sản Việt Nam bị cảnh báo thẻ vàng vào tháng 10 sắp tới.
Đoàn công tác của Ủy ban châu Âu EC sẽ đến thanh tra kiểm tra công tác chống khai thác bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định, gọi tắt là chống khai thác IUU lần thứ tư tại Việt Nam.
Đây là đợt kiểm tra có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, đánh giá những nỗ lực của Việt Nam.
Để xem xét gỡ thẻ vàng.
Với quyết tâm khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu.
Tỉnh Khánh Hòa tích cực triển khai nhiều hoạt động chống khai thác IUU với nhiều giải pháp quyết liệt.
Thời gian qua, tỉnh Khánh Hòa tập trung triển khai 4 nhóm khuyến nghị của EC để chống khai thác IUU.
Trong đó bao gồm hoàn thiện khung pháp lý, theo dõi, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của tàu cá.
Quản lý đội tàu, chứng nhận sản lượng và truy xuất nguồn gốc thủy sản khai thác và thực thi pháp luật.
Qua đó đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đặc biệt, trong lần kiểm tra thứ ba của Ủy ban châu Âu diễn ra vào tháng 10 năm 2022.
Khánh Hòa được đoàn công tác đánh giá là một trong số các địa phương thực hiện tốt nhất công tác chống khai thác IUU của Việt Nam. Như ở cảng, người ta làm rất là chặt chẽ. Đi là báo trước 1 giờ, về báo trước 1 giờ. Nhưng mà.

Việc quyết tâm gỡ cảnh báo thẻ vàng là nhiệm vụ trọng tâm được tỉnh Khánh Hòa triển khai quyết liệt trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ quan chức năng của tỉnh liên tục phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức đoàn kiểm tra, rà soát hồ sơ truy xuất nguồn gốc.
Nguyên liệu thủy sản khai thác, qua đó tiến hành kiểm tra, kiểm soát trên 3.100 tàu cập cảng, sản lượng qua cảng hơn 46.000 tấn.
Ngoài ra, công tác xử lý vi phạm cũng được thực hiện nghiêm.
Lực lượng chức năng đã xử phạt trên 825 triệu đồng đối với 66 phương tiện vi phạm. Trường hợp mà.
Dù đạt được nhiều kết quả tích cực, tuy nhiên hiện nay công tác chống khai thác IUU tại tỉnh Khánh Hòa.
Vẫn còn ghi nhận một số tồn tại như nhiều tàu cá của tỉnh thường xuyên hoạt động tại các tỉnh khác.
Như Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định, Quảng Ngãi, gây khó khăn cho công tác quản lý.
Toàn tỉnh còn hơn 200 tàu cá ngừng kết nối dịch vụ VMS.
Quyết tâm gỡ cảnh báo thẻ vàng, hiện nay các cơ quan chức năng của tỉnh đang triển khai mở đợt tuần tra.
Kiểm tra cao điểm về công tác chống khai thác IUU, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ba người Tiền Giang có sức khỏe tốt, sinh hoạt bình thường nhưng sau khi sử dụng sữa bột thì đều bị rối loạn tiêu hóa, hôn mê co giật.
Trong đó hai người đã tử vong và một người may mắn qua cơn nguy kịch.
Theo tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy Tp Hcm.
Vào khoảng 18 h ngày 15 tháng 10, Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận một bệnh nhân được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Chuyển tới với tình trạng hôn mê sâu, suy hô hấp cấp phải thở máy.
Bệnh nhân này có bệnh sử khá phức tạp.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 10 thì gia đình bệnh nhân lần lượt có hai người.
Một người mẹ 85 tuổi và một người em trai 45 tuổi tử vong sau khi sử dụng một loại sữa.
Hiện bệnh viện Chợ Rẫy đang phối hợp với một số đơn vị để tìm ra loại độc chất gây ngộ độc cho các trường hợp kể.